Dự báo trong ngày hôm nay ở khu vực Vịnh Bắc Bộ có gió Nam mạnh ở mức cấp 5, thậm chí về chiều tối còn có lúc đạt mức cấp 6, gây sóng cao trên 2 mét kèm biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.